Chuyển đổi số đã làm thay đổi lĩnh vực kinh doanh vận tải như thế nào trong tình hình dịch Covid-19 hiện nay? Cùng tìm hiểu trong mục Góc nhìn kinh tế. Các nhà mạng lên phương án ứng phó đảm bảo không bị gián đoạn liên lạc dịp Tết 2022. Trong mục tư vấn ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị địa điểm chụp ảnh hoa ngày Tết và những điều cần lưu ý. Kính chào quý vị, quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế.
các nhà mạng lên phương án ứng phó đảm bảo không bị gián đoạn liên lạc dịp tết hai nghìn hai mươi hai
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khám xét địa điểm trên, lực lượng công an thu giữ tổng cộng hơn 6.000 bao thuốc lá các loại do nước ngoài sản xuất như Z, Essen, Hero và 1.200 điếu xì gà Blackstone.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng trong sáng nay, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết, trên khu vực xã biên giới Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, lực lượng liên ngành vừa phát hiện bắt quả tang xe ô tô tải.
Do tài xế Nguyễn Thái Học, chú thành phố Cao Lãnh, vận chuyển 18,8 tấn hạt đậu nành không rõ nguồn gốc xuất xứ. Qua kiểm tra, tổ công.
Tác phát hiện trên xe chở 376 bao có trọng lượng 18,8 tấn đậu nành, không có nhãn mác. Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Học không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Tổ công tác bàn giao vụ việc cho công an thị xã Tân Châu ra quyết định tạm giữ phương tiện cùng số hàng hóa trên để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa phối hợp với Công an quận 12, Công an huyện Hóc Môn và Công an tỉnh Bình Thuận.
Triệt phá đường dây sản xuất tiền giả, bắt bốn đối tượng Hồ Hoàng Long, Hồ Văn Hoàng Giang, Võ Văn Sang và Đặng Thị Minh Thư.
Tăng vật thu là 71 triệu đồng tiền giả, mệnh giá 500.000 đồng và 200.000 đồng, nhiều hung khí nguy hiểm và một quả lựu đạn.
Theo lời khai ban đầu, từ tháng 10 năm 2021 đến nay, Giang lên mạng xã hội mở các trang Zalo.
Facebook giao bán tiền giả mệnh giá 500 đồng với hình thức 4 triệu đồng tiền thật mua 10 triệu đồng tiền giả.
Khi khách có đặt mua, Giang giao cho Long đem đi giao. Bộ ba này đã nhiều lần bán tiền giả cho một người phụ nữ tên Nguyên.
Với tổng cộng 300 triệu đồng tiền giả, mệnh giá 500 ngàn và 200 ngàn, có được tiền thật từ việc bán tiền giả.
Các đối tượng này sử dụng ăn chơi và nướng vào ma túy.
Để đảm bảo cung ứng đủ hàng hóa cho người dân trên đảo Lý Sơn trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
2022, chính quyền địa phương tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo các đơn vị vận tải tăng chuyến.
Để khẩn trương đưa hàng hóa Tết từ đất liền ra đảo.
Lo ngại thời tiết diễn biến bất thường nên khâu vận chuyển đưa hàng Tết ra đảo được chính quyền huyện đảo Lý Sơn.
Chỉ đạo thực hiện từ nhiều ngày trước.
Theo đó, các tàu vận tải trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn đã chủ động để luân phiên vận tải hàng ra đảo.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 60 tấn hàng hóa được vận chuyển ra Lý Sơn để phục vụ nhu cầu mua sắm Tết của người dân trên đảo.
Chính quyền tỉnh cũng yêu cầu nguồn cung không bị thiếu hụt và đảm bảo hàng hóa đúng chất lượng, đúng với giá cả thị trường.
Thưa quý vị, khoảng thời gian trước và sau Tết Nguyên đán được cho là dịp cao điểm.
Khi nhu cầu sử dụng dịch vụ viễn thông của khách hàng rất lớn với lưu lượng tăng cao.
Do đó tình trạng nghẽn mạng, mất kết nối vẫn thường hay xảy ra.
Năm nay để đảm bảo mạng lưới thông suốt, các nhà mạng đã lên phương án ứng phó như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Thời điểm gần Tết như thế này, công việc của các giao dịch viên trong Trung tâm Hỗ trợ Phát triển mạng và Dịch vụ thực sự bận rộn.
Họ đều phải tăng ca, tăng giờ làm, thường xuyên ứng trực để sẵn sàng xử lý nếu có các sự cố phát sinh.
Đảm bảo thông tin liên lạc được thông suốt, phục vụ nhu cầu của người dân.
Các ngày làm việc bình thường cũng như là các dịp nghỉ lễ.
Thì chúng tôi vẫn phải đảm bảo duy trì các hoạt động của hệ thống ổn định 24/7.
Nên là công việc cũng rất là bận rộn và nó cũng là cái công việc thường xuyên theo chu kỳ bình thường.
Dịp Tết Nguyên đán năm nay, lượng khách hàng sử dụng dịch vụ gọi điện, nhắn tin sẽ tăng từ 200 đến 300% so với ngày thường.
Để đảm bảo an toàn mạng lưới và an ninh thông tin, giảm tối đa hiện tượng quá tải, nghẽn mạng.
Các doanh nghiệp viễn thông trên cả nước chủ động củng cố hạ tầng.
Có phương án dự phòng về vật tư, trang thiết bị, tổ chức kiểm tra, bảo dưỡng các hệ thống thiết bị, đường truyền.
Điều chỉnh sắp xếp hợp lý mạng lưới để phục vụ tốt nhất cho người dân trong dịp Tết.
Tết này thì nó cũng giống như là những cái đơn vị về có quản lý những cái hạ tầng kỹ thuật khác.
Thì cũng phải thực hiện tổ chức là trực 3 k 4 kíp đầy đủ để đảm bảo cho các cái hệ thống được làm việc liên tục, không gián đoạn.
Và luôn luôn là có những người để hỗ trợ khắc phục xử lý những vấn đề phát sinh khi mà người dân.
Hoặc là các cơ quan nhà nước, doanh nghiệp có nhu cầu sử dụng.
Các cái dịch vụ rồi các yêu cầu về hỗ trợ cung cấp những cái thông tin trong công tác quản lý nhà nước.
Để đảm bảo cái mạng được hoạt động thông suốt, có dự phòng các cái thiết bị để sẵn sàng thay thế, sửa chữa khi mà có sự cố mạng.
Thứ hai là cái mạng thông tin công cộng thì cũng được các nhà mạng xây dựng cái kế hoạch để mở rộng đường truyền.
Nếu như mà có cái sự cố mạng, nghẽn mạng thì được mở rộng cái dung lượng, đảm bảo được cái nhu cầu của người sử dụng.

Đán, nhất là cái thời điểm cao điểm như là 30 giờ giao thừa.
Thứ ba là các nhà mạng cũng đã có chuẩn bị các cái xe phát sóng lưu động để có thể ứng cứu.
Cũng như là cung cấp thêm cái vùng phủ ở những khu vực mà có cái lưu lượng tăng đột biến.
Nhờ chuẩn bị tốt các phương án kỹ thuật, tăng cường hạ tầng mạng lưới, hỗ trợ chú đáo cũng như cung cấp các gói cước hấp dẫn.
Các nhà cung cấp dịch vụ viễn thông vẫn đảm bảo.
Các nhà cung cấp dịch vụ viễn thông đã bảo đảm sóng mạng di động.
Đặc biệt là dịch vụ dữ liệu 3G, 4G trong dịp Tết Nguyên đán 2022 sẽ thông suốt, không bị gián đoạn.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
Mùng 1 tháng 2, Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây dựng Xa lộ Hà Nội sẽ điều chỉnh giá dịch vụ sử dụng đường bộ.
Tại trạm thu phí Xa lộ Hà Nội với mức thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Cụ thể, điều chỉnh giảm thuế suất đối với xe dưới 12 ghế ngồi là 24.000 đồng một lượt.
Xe dưới 2 tấn là 37 đồng một lượt.
Xe có tải trọng từ 4 tấn đến dưới 10 tấn là 49 đồng một lượt.
Xe có tải trọng từ 10 tấn đến dưới 18 tấn là 98 đồng một lượt.
Khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 1 năm 2022 ước đạt 19,7 nghìn lượt người, tăng 11,2% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, khách đến bằng đường hàng không đạt 17,4 nghìn lượt người, chiếm 88% lượng khách quốc tế đến Việt Nam.
Bằng đường bộ đạt 2,3 nghìn lượt người, chiếm 11,9.
Bằng đường biển 10 lượt người, chiếm 0,1%.
Để khôi phục lại thị trường kinh tế du lịch sau một thời gian dài phải đóng cửa vì dịch Covid-19.
Mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã trình lên Thủ tướng Chính phủ về lộ trình mở cửa hoạt động du lịch quốc tế trong thời gian tới.
Theo đó sẽ mở cửa hoàn toàn hoạt động du lịch quốc tế, đón khách nước ngoài đến Việt Nam và đưa khách đi du lịch nước ngoài.
Qua tất cả các cửa khẩu quốc tế từ ngày 31 tháng 3 tới đây.
Tuần qua, giá lợn hơi trên cả ba miền tăng từ 1 đến 4.000 đồng một kg, hiện được thu mua trong khoảng 54.000 đồng đến 59.000 đồng một kg.
Dự báo tiêu thụ thịt lợn trong dịp Tết Nguyên đán năm nay có thể sẽ tăng từ 10 đến 12% so với các tháng trước.
Nhưng có thể sẽ không cao như mọi năm do thu nhập của người dân bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, chuyển đổi số đang được ứng dụng.
Ở nhiều lĩnh vực ngành nghề như hệ thống hành chính công, du lịch, cảnh báo thảm họa thiên nhiên.
Tại Việt Nam, một trong những ngành đầu tiên ứng dụng công nghệ số là giao thông vận tải.
Hàng loạt doanh nghiệp vận tải đã chuyển dần từ hình thức kinh doanh truyền thống.
Sang ứng dụng chuyển đổi số nhằm tiết kiệm chi phí nguồn nhân lực.
Đây là một trong những doanh nghiệp vận tải đầu tiên ứng dụng chuyển đổi số.
Nếu như trước đây, những nhân viên kinh doanh như chị Hà phải thường xuyên trả lời những thắc mắc của khách hàng.
Về việc đặt xe, thì nay công ty sử dụng phần mềm đặt vé xe, công việc của chị Hà đã giảm đi một nửa. Ưu điểm của app này thì là khách có thể chủ động tìm kiếm ngày giờ mà mình muốn khởi hành, xem là.
Và tự chủ động check xem là ngày giờ đấy còn những loại giường nào và họ có thể chủ động là chọn cái điểm mà muốn đón. Ví dụ như là bên em sẽ đón các điểm ở trong nội thành Hà Nội, ngoài ra là sẽ đón được các điểm trạm dừng chân, ví dụ như là km 57 hoặc km 23 đó. Đó là những cái điểm đó mà bên em sẽ hỗ trợ đón khách ngoài nội thành Hà Nội.
Và nội thành Hà Nội thì em có rất nhiều điểm đón tại các quận.
Khi mà dùng app thì các bạn có thể chủ động chọn những cái điểm đón gần nhất với mình.
Không chỉ sử dụng công nghệ trong việc đặt vé, doanh nghiệp vận tải này còn số hóa nhiều công đoạn trong quy trình vận tải.
Nên nguồn nhân lực đã giảm đi một nửa, từ đó doanh số cũng tăng lên.
Hiện tại thì do ảnh hưởng của dịch Covid thì Interbook cũng bị.
Ảnh hưởng rất là lớn, nhưng mà nhờ cái sự phát triển của công nghệ số thì là Interbuslines thì đã tiếp cận khách hàng một cách nhanh chóng hơn.
Và đặc biệt là việc áp dụng công nghệ số thì đã giúp cho là Interbus Line kiểm soát được cái lượng khách hàng của mình.
Cũng như toàn bộ các cái thông tin mà liên quan đến việc kiểm soát dịch Covid.
Thì Interbus Line sẽ cập nhật cho khách hàng một cách nhanh chóng và chính xác.
Do đó là cái lượng khách hàng của Inter đã dần ổn định và phục hồi.
Những doanh nghiệp mà người ta đã có chiến lược lâu dài thì tôi cho rằng là sau cái lần đại dịch này.
Họ sẽ có một tốc độ phát triển tốt bởi vì họ có khả năng về tài chính.
Họ có động lực để chuyển đổi số và họ làm cho tối ưu cái quá trình hoạt động của họ.
Đại dịch Covid-19 đang khiến các doanh nghiệp vận tải lao đao do đứt gãy kết nối, doanh thu giảm nghiêm trọng.
Tuy nhiên, đây cũng là thời cơ vàng để họ chuyển đổi số.
Ứng dụng công nghệ kết nối để tương tác với hành khách, tìm kiếm nhiều cơ hội để phát triển.
Thưa quý vị, rõ ràng là chuyển đổi số đã mang lại rất là nhiều lợi ích cho doanh nghiệp vận tải.
Tương tự về phía khách hàng cũng được hưởng nhiều lợi ích như có thể thực hiện thanh toán nhanh chóng.
Linh hoạt và thuận tiện. Cụ thể như thế nào? Mời quý vị cùng phóng viên của chúng tôi trải nghiệm.
Kính thưa quý vị, trước đây nếu muốn di chuyển từ Hà Nội ra ngoại tỉnh thì tôi sẽ phải đến bến xe.
Hoặc đứng ở ngoài đường như thế này. Và đã không ít lần tôi phải gặp những vấn đề như là.
Bến xe hết vé, hết chỗ.
Còn nếu như di chuyển ra những xe dù bến cóc thì có thể sẽ bị nhồi nhét trên những chuyến xe.
Đặc biệt là những chuyến xe về nhà ăn Tết.
Thế nhưng vấn đề này đã được giải quyết bằng một giải pháp công nghệ.
Chỉ cần với một chiếc điện thoại thông minh và cài đặt ứng dụng trên điện thoại.
Thì tôi dễ dàng có thể đặt xe, đặt chỗ cũng như là lựa chọn những mức giá hợp lý.
Hôm nay tôi có một chuyến công tác về Thái Bình.
Qua ứng dụng tôi có thể dễ dàng thanh toán, đặt vé.
Và chỉ cần thông báo thông tin với tài xế.
Là tôi có thể dễ dàng thực hiện chuyến đi của mình. Hết như này này.
Em đi đường bắt xe dọc đường ấy, nó rất là mệt.
Và giá thành nó cũng không hề rẻ. Thì.
Ví dụ như trên ứng dụng đặt xe này thì giá cả nó là quy định rồi.
Thì em sẽ đi đúng cái mức giá của nó.
Thì giá cả hợp lý và đi nhanh.
Và đây anh thấy đây, ghế rất là êm.
Đi đường dài không bị mệt đấy, mà nhanh nữa.
Thưa quý vị, chuyển đổi số trong lĩnh vực vận tải.
Đang tạo ra những thay đổi mạnh mẽ.
Đặc biệt là đối với những doanh nghiệp kinh doanh loại hình này.
Và đối với người dân thì việc di chuyển cũng đã thuận lợi hơn nhiều.
Thay vì việc chen lấn thì người dân có thể chủ động hơn trong thời gian của mình.
Cũng như là dễ dàng hơn trong việc di chuyển.
Nếu như muốn có một bộ ảnh chơi Tết thật đẹp.
Nhưng quý vị vẫn còn đang loay hoay không biết nên chụp ở đâu.
Bối cảnh như thế nào cho phù hợp với không khí ngày Tết?
Thì ngay sau đây, phóng viên Thu Trang sẽ đưa quý vị tới tham quan một địa điểm chụp ảnh khá thú vị.
Đó là địa điểm nào? Mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, thưa quý vị.
Chụp ảnh Tết đang là một trào lưu thu hút nhiều vị khách.
Tới tham quan chụp ảnh trong dịp cuối năm như thế này.
Và tại các địa điểm như là ở vườn hoa Nhật Tân, thung lũng hoa Hồ Tây.
Hay là ở vườn hoa bãi đá sông Hồng.
Trong thời điểm này đều đang là lựa chọn của nhiều bạn trẻ tới đây tham quan chụp ảnh.
Với mong muốn là lưu giữ cho mình những tấm ảnh đẹp nhất.
Để chào đón một năm mới rực rỡ.
Và thưa quý vị.
Với mô hình chụp ảnh decor Tết đẹp như thế này.
Sẽ giúp cho mọi người đến gần hơn với những giá trị truyền thống.
Và lan tỏa những nét đẹp văn hóa dân tộc.
Trong nhiều năm trở lại đây.
Vườn hoa Nhật Tân trở thành địa điểm chụp ảnh yêu thích của nhiều bạn trẻ.
mỗi dịp Tết đến xuân về.
Những chàng trai cô gái sung xính trong tà áo dài.
Chụp ảnh bên những vườn hoa khoe sắc.
Với những đề co lung linh, nhiều họa tiết độc đáo.
Bãi đá sông Hồng là một cái địa điểm rất là đẹp.
Để mọi người chụp ảnh.
Còn ngoài ra thì có những địa điểm mới.
Mọi người cứ khám phá thêm.
Còn Tết là cứ phải lưu giữ kỷ niệm.
Năm nào bọn mình cũng rủ nhau đi chụp ảnh.
Có những vườn đào, vườn quất.
Hoặc là như năm nay là mình lên Bãi Đá.
Thì để cho nó có những cái khung cảnh.
Những cái không khí nó thay đổi.
Tuy nhiên, để có được những bức ảnh đẹp nhất.
Mỗi du khách cần phải lưu ý khi chụp ảnh với hoa cỏ.
Việc lựa chọn điểm đến S.
Để tạo điểm nhấn.
Thay vì sử dụng chế độ lấy nét đa điểm.
Là một yếu tố hết sức quan trọng.
Giúp tạo chiều sâu cho bức ảnh.
Thời gian tốt nhất để có thể chụp những tấm ảnh đẹp tại đây.
Thường vào buổi bình minh.
Hay trước khi mặt trời lặn.
Bên cạnh đó, một yếu tố quan trọng khác không thể không nhắc đến.
Chính là luôn quan sát hậu cảnh thật kỹ lưỡng.
Trước khi bấm máy.
Một bức ảnh với phông nền rối.
Sẽ không làm nổi bật được chủ thể cần chụp.
Ở đây từ những cái dịch vụ make up.
Cho thuê trang phục.
Hay là những cái địa điểm người ta đều coi.
Đều rất là chuyên nghiệp.
Và bản thân em đến đây thì cảm xúc của em.
Cảm thấy rất là dễ chịu và thoải mái.
Để bộ ảnh trở nên hấp dẫn.
Có điểm nhấn hơn.
Mỗi du khách có thể trang bị thêm cho mình những phụ kiện.
Hoặc những công cụ phù hợp với bối cảnh và decor của buổi chụp hình.
Và chắc chắn với những lưu ý đó.
Kết hợp cùng bối cảnh chụp ảnh.
Tại vườn hoa Nhật Tân.
Sẽ giúp cho du khách có một bộ ảnh vô cùng đẹp.
và mang đặc trưng của ngày Tết cổ truyền Việt Nam.
Vâng, và hy vọng với những gợi ý vừa rồi của chúng tôi.
Thì quý vị có thể tìm cho mình.
Địa điểm chụp ảnh phù hợp trong ngày Tết này.